Trước những khó khăn do tác động của dịch bệnh COVID-19, các trường đại học đã đồng loạt thực hiện miễn hoặc giảm học phí cho hàng trăm ngàn sinh viên.
Để chia sẻ khó khăn với sinh viên và phụ huynh, nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh đã miễn giảm học phí và triển khai nhiều chương trình hỗ trợ học tập cho sinh viên trong mùa dịch này.
Mới đây nhất, Trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các trường thành viên và đơn vị trực thuộc giảm mức học phí không quá 10%.
Ngoài việc giảm học phí, một số trường còn thành lập quỹ học bổng với nhiều chính sách hỗ trợ cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn dịp này.
Trước đó, nhiều trường đại học đã thông báo các mức giảm học phí cho học sinh sinh viên trong mùa dịch COVID-19.
Trường Đại học Nguyễn Tất Thành giảm 15% học phí trực tuyến, trường Đại học Văn Lang giảm 20% học phí trực tuyến và 10% học phí với học phần không dạy học trực tuyến và sinh viên năm cuối. Phải là mình online môn Vậy thì có phải ba giờ ban đầu là có Ngoái hồi năm nhất thì em có học online một môn rồi. Có mấy bạn nhàm chán, có mấy bạn
Trường Đại học Văn Hiến cũng hỗ trợ 20% học phí trực tuyến và 10% học phí trực tiếp.
Việc giảm học phí vừa khuyến khích sinh viên học online, vừa giúp sinh viên thay đổi tư duy học tập, thích nghi với hoàn cảnh mới.
Nhiều khóa học, lớp học của một số trường được vận hành theo hình thức này có thể bảo đảm hoàn thành chương trình của nhiều môn học.